Những tháng đầu năm 2019, tăng trưởng của ngành nông nghiệp Bắc Giang giảm 4,42% so với cùng kỳ năm trước.
Và kết quả này là do ngành nông nghiệp gặp phải nhiều khó khăn do dịch tả lợn châu Phi gây thiệt hại.
Trước thực tế này thì ngành đã tập trung triển khai các biện pháp để có thể bù đắp sự thiếu hụt từ thịt lợn.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Đến nay toàn tỉnh Bắc Giang đã có gần 270.000 con lợn buộc phải tiêu hủy với trọng lượng gần 14.300 tấn.
Ước tính thiệt hại khoảng 400 tỷ đồng.
Trước thực tế này, đã có nhiều hộ dân mạnh dạn chuyển đổi chăn nuôi lợn sang chăn nuôi các con vật khác mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Tại xã Xuân Hương, huyện Lạng Giang, nhiều hộ dân đang phát triển mở rộng quy mô chăn nuôi bò thương phẩm cung ứng cho thị trường, mang lại hiệu quả kinh tế cao. Nuôi thì nó cũng đơn giản, nó dễ thôi, nuôi mình cho vào thế, tức là mình thay như nuôi con lợn là mình nuôi ô, nuôi chuồng, thả rông, cho ăn bằng phễu, cứ cám lợn bình thường mình cho ăn vào sau cho ăn rơm uống nước là được. Nói chung là phòng bệnh nếu mình cẩn thận về thì trước tiên là mình cứ phun phòng dịch các thứ, long máu.
Những tháng cuối năm, dự báo sản xuất nông nghiệp, nhất là lĩnh vực chăn nuôi còn tiềm ẩn nhiều khó khăn.
Dịch tả lợn châu Phi chưa có dấu hiệu chấm dứt, do đó khả năng khôi phục đàn lợn thấp.
Để bảo đảm tăng trưởng đạt 1%, ngành nông nghiệp tỉnh Bắc Giang đang tập trung triển khai đồng bộ các giải pháp tăng sản lượng các nhóm trong ngành.
Từ trồng trọt, chăn nuôi, thủy sản và lâm nghiệp, tạo ra các giá trị gia tăng, đặc biệt quan tâm đến các đối tượng vật nuôi, cây trồng chủ lực, nhất là nhóm cây ăn quả như là na, cam, bưởi, rồi thì chăn nuôi gia cầm, chăn nuôi thủy sản. Tuy nhiên, bài học kinh nghiệm từ bệnh dịch tả lợn châu Phi cho thấy một kết quả tất yếu, đó chính là chăn nuôi nông hộ sẽ rất khó tồn tại trong thời điểm dịch bệnh diễn biến hết sức phức.
Tạp trên đàn lợn như hiện nay. Thay vào đó là chăn nuôi trang trại theo chuỗi an toàn dịch bệnh sẽ phát triển mạnh mẽ.
Đây cũng chính là thách thức, cũng là thời cơ để ngành nông nghiệp tiếp tục đẩy nhanh, chuyển đổi phương thức chăn nuôi từ nông hộ sang trang trại và thực hiện có hiệu quả đề án tái cơ cấu lĩnh vực chăn nuôi.